Sau khi Bộ Y tế chính thức ban hành hướng dẫn này, tp hcm mới đủ căn cứ để triển khai các bước đi cụ thể sau 30 tháng 9.
Thế nhưng trước đó, tp hcm cần trả lời cho câu hỏi thứ hai trong hướng dẫn của WHO.
Năng lực hiệu suất của hệ thống chăm sóc lâm sàng cũng như là khả năng đáp ứng của hệ thống chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Nhiều chuyên gia y tế có quan điểm chung rằng trong bối cảnh mới, số ca nhiễm không còn đáng lo ngại.
Mà điều cần quan tâm là ngưỡng đáp ứng của ngành y tế.
Và làm sao để số bệnh nhân nặng không vượt ngưỡng này khiến hệ thống y tế quá tải dẫn đến bệnh nhân tử vong.
Phân tích rõ hơn, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Vũ Minh Phúc, cựu chủ nhiệm bộ môn nhi Đại học Y Dược Tp Hcm cho rằng.
Covid 19 đã trở thành dịch lưu hành, tức là tồn tại trong cộng đồng như nhiều bệnh dịch khác.
Bà nhấn mạnh, dự phòng rủi ro là tiêu chí rất quan trọng để đánh giá việc mở cửa nền kinh tế.
Chuyên gia dự báo khi nới lỏng giãn cách, chắc chắn số ca mắc COVID-19 trong xã hội sẽ tăng lên.
Tuy nhiên, yếu tố đánh giá quan trọng là tỷ lệ nhập viện và tỷ lệ tử vong, kể từ đó chuẩn bị khả năng đáp ứng của ngành nhi.
Khi tính toán năng lực đáp ứng của ngành y tế, tiến sĩ Vũ Minh Phúc lưu ý không nên chỉ tính số giường mà cần đánh giá cả hệ thống oxy, máy thở, hệ thống ICU.
Riêng với tỷ lệ nhập viện, bác sĩ Phúc lưu ý xem xét lại các trường hợp nhập viện, đặc biệt tại bệnh viện giã chiến.
Bà nêu thực tế nhiều trường hợp bệnh nhân COVID-19 nhập viện chỉ để quản lý mà không cần thở oxy hay chăm sóc đặc biệt.
Nếu không phải là bệnh nhân nặng hoặc là có bệnh lý nền đặc biệt thì không nên nhập viện để giảm áp lực cho nhân viên y tế.
Từ đó thành phố có thể thu hẹp lại số lượng bệnh viện dã chiến và dùng nguồn lực đó củng cố cho các giường điều trị bệnh nhân nặng, bà kiến nghị. Chuyên gia này cho biết nhiều nước trên thế giới.
Không sử dụng nhiều bệnh viện giã chiến bởi tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín nặng cần một lực lượng tinh nhuệ.
Thay vào đó, họ mở rộng hệ thống ICU để tăng khả năng điều trị bệnh nhân nặng.
Song song đó là củng cố y tế cơ sở để theo dõi, chăm sóc F nhẹ ngay tại cộng đồng.
Lo nhất là khi mở cửa ra thì số giường ICU không đảm bảo, nếu đảm bảo thì không có gì phải lo lắng, chuyên gia nói.
Hiện thành phố có 90 cơ sở thu dung của 3 tầng điều trị, tầng 1 có 12 cơ sở cách ly.
Tầng 2 có 68 bệnh viện thu dung, điều trị giã chiến và bệnh viện hạng 3, hạng 2 và hạng 1 bệnh viện tách đôi.
Tầng 3 có 10 cơ sở điều trị, 5 bệnh viện hạng nhất, bệnh viện trung ương tại tp hcm và 5 trung tâm hồi sức cấp cứu COVID-19 do Bộ Y tế hỗ trợ thiết lập.
Theo thống kê, tại tầng 3 đang có trên 3.280 giường hồi sức, đảm bảo thiết bị hiện đại để cấp cứu, cứu chữa bệnh nhân.
Sở Y tế tp hcm đang tính toán phương án thu hẹp dần các bệnh viện giã chiến.
Cơ sở thu dung F trả lại công năng cho một số bệnh viện tham gia điều trị covid mười chín để tiếp nhận các bệnh thông thường khác.
Tuy nhiên, thì lộ trình thu hẹp này cần tính toán song song với lộ trình mở cửa để ngưỡng đáp ứng của ngành y tế luôn được duy trì ở mức an toàn.
Bên cạnh đó, thẻ xanh COVID-19 cũng đang là dấu hỏi lớn. An toàn mới mở cửa, mở cửa phải an toàn.
Thông điệp xuyên suốt này là kim chỉ nam trong quá trình xây dựng chiến lược mở cửa của tp hcm suốt thời gian qua.
thẻ xanh covid mười chín là khái niệm
Là khái niệm được chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh nhắc đến từ nhiều tuần nay như một công cụ để quản lý con người an toàn, điểm đến an toàn, hành trình an toàn.
Tuy nhiên đến nay, tp hcm vẫn chưa có quy định chính thức rõ ràng.
Dù vậy, trong các bộ tiêu chí đánh giá an toàn dịch bệnh cho nhiều lĩnh vực mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm mới ban hành.
Thẻ xanh COVID-19 được sử dụng như một căn cứ quyết định việc cá nhân hay tổ chức được và không được làm gì trong bình thường mới.
Qua quy định từ các bộ tiêu chí này.
Một người được xác định có thẻ xanh COVID-19 khi đáp ứng ba yếu tố.
Kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng test nhanh hoặc RT-PCR âm tính, đã tiêm hai mũi vaccine đủ 14 ngày hoặc từng mắc COVID-19 và đã khỏi bệnh.
Không nên tiếp xúc gần với F trong vòng 14 ngày.
Thẻ xanh covid mười chín giới hạn phạm vi hoạt động sẽ được cấp cho người đã tiêm một mũi.
Người đã khỏi bệnh có giấy xuất viện hoặc giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly của ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Phường, xã, thị trấn.
Hai nhóm này có mức độ giới hạn tham gia các hoạt động khác nhau.
Góp ý cho quy định về thẻ xanh.
Tiến sĩ Lê Trường Giang, Chủ tịch Hội Y tế Công cộng tp hcm cho rằng.
Cần phân biệt giữa điều kiện cấp thẻ và điều kiện sử dụng thẻ.
Người đủ điều kiện về miễn dịch sẽ được cấp thẻ.
Nhưng thành phố cần có điều kiện sử dụng thẻ an toàn mà người có thẻ phải tuân thủ.
Ví dụ, nếu một xí nghiệp đang trong tình trạng không có gì.
Thì người có thẻ xanh có thể ra vào được.
Nhưng nếu điểm này bùng phát dịch.
Người có thẻ xanh vẫn phải đáp ứng thêm một số quy định khi ra vào vùng đó.
Ví dụ quy định về xét nghiệm giãn cách.
Tuy nhiên, điều quan trọng là tp hcm cần sớm đưa ra quy định chính thức.
Về cách vận hành của thẻ xanh này để người dân và doanh nghiệp.
Có sự chuẩn bị cho lộ trình sau 30 tháng 9.
Hơn một tháng kể từ tuyên bố của ông Phan Văn Mãi.
Tp hcm đã có hình dung rõ ràng hơn về một tương lai bình thường mới.
Dịch bệnh có nhiều dấu hiệu cho thấy được kiểm soát.
Như số ca tử vong và ca bệnh nặng giảm dần.
Tỷ lệ dương tính tại các vùng nguy cơ giảm.
số địa phương kiểm soát được dịch tăng

là làm sao đạt được các tiêu chí kiểm soát dịch

dịch bệnh có nhiều dấu hiệu cho thấy được kiểm soát dịch bệnh nặng giảm dần qua từng đợt lấy mẫu xét nghiệm